Phát huy vai trò báo Đảng trong định hướng dư luận xã hội là chủ đề của tọa đàm diễn ra sáng nay tại thành phố Hải Phòng.
Với sự tham dự của Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, các báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, Tạp chí Xây dựng Đảng.
Quân đội Nhân dân cùng các cơ quan báo chí trung ương và một số địa phương trong cả nước.
Tại tọa đàm, các đại biểu dành nhiều thời gian trao đổi cách làm hay trong công tác tuyên truyền trên báo chí.
Nhất là trong thời đại bùng nổ thông tin, sự cạnh tranh gay gắt giữa các loại hình báo chí, sự phát triển của mạng xã hội.
Yêu cầu thực tiễn đòi hỏi và vai trò định hướng thông tin của hệ thống báo Đảng.
Những kinh nghiệm hay trong thông tin, tuyên truyền, thực tiễn trong xử lý thông tin và giải pháp định hướng dư luận của các nhà báo.
Thái độ của các cơ quan quản lý đối với các hành vi sai trái, không vì lợi ích chung diễn ra cá biệt tại một số cơ quan báo chí.
Phát biểu tại tọa đàm, đồng chí Lê Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã thông tin tới các đại biểu một số thành tựu kinh tế xã hội nổi bật của thành phố Hải Phòng trong thời gian qua.
Và khẳng định những thành tựu đó có sự đóng góp nỗ lực của các cơ quan báo chí cả nước nói chung và Hải Phòng nói riêng.
Tiến tới phát huy hơn nữa vai trò định hướng dư luận của các cơ quan báo Đảng.
Góp phần tăng cường hiệu quả của các phong trào thi đua yêu nước, phát hiện và nhân rộng những điển hình tiên tiến.
Và đẩy lùi tiêu cực, góp phần lành mạnh đời sống tinh thần xã hội.